Kính chào quý vị đang theo dõi chương trình Đời sống nghệ thuật của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, nhiều năm qua, phần lớn các bộ phim được nhà nước đầu tư đều ảm đạm doanh thu tại các phòng vé.
Việc đặt ra vấn đề đổi mới cơ chế đặt hàng, tài trợ phim bằng ngân sách nhà nước đã được đặt ra bao nhiêu năm qua nhưng vẫn chưa có lời giải.
Mới đây, sau cơn sốt của bộ phim Đào Phở và Piano của nghệ sĩ ưu tú Phi Tiến Sơn, một bộ phim sử dụng ngân sách nhà nước.
Một lần nữa vấn đề này lại nóng lên về sự cần thiết có những sự tháo gỡ, sửa đổi cơ chế cho các bộ phim nhà nước đặt hàng.
Từ trước đến nay, có quá nhiều rào cản về quy chế với những bộ phim do nhà nước đặt hàng.
Khiến những bộ phim làm ra không được công chúng biết đến, dẫn đến tình trạng chiếu một vài lần lại cất kho. Mẹ, con sẽ đi
Ngay từ khi bắt đầu sản xuất, phim đã không có mục tiêu, kế hoạch gì cho việc phát hành.
Đối với phim nhà nước đặt hàng thì mặc dù một năm thì chỉ sản xuất từ 2 đến 3 phim.
Nhưng tuy nhiên là.
Cũng có ý kiến cho rằng là phim sản xuất xong chỉ cất kho, không mang ra phổ biến rộng rãi.
Là bán vé cho công chúng đến xem mà chỉ giới thiệu hạn chế trong các tuần phim.
Đợt phim phục vụ nhiệm vụ chính trị kỷ niệm các ngày lễ lớn trong năm.
Hơn ai hết, những người từng tham gia sản xuất những bộ phim sử dụng kinh phí nhà nước hiểu rõ về những thiệt thòi này.
Cả thập kỷ nay, những phim của nhà nước bị bỏ rơi về mặt phát hành.
Phim nhà nước mà tôi đã thực hiện cách đây 10 năm, phim Sống cùng lịch sử.
Nhân một cái bài báo của một phóng viên viết một cái tít rất là giật gân.
Phim 21 tỷ mà không bán nổi một vé.
Và từ đấy đồng loạt ra các cái bài báo phán xét nó.
Mà không hiểu một chút nào cái gốc của cái sự việc đó.
Bởi vì không có tiền để quảng cáo ầm ĩ.
Cũng không làm như là một phát hành phim thông thường.
Bọn tôi vẫn có cái bill tiền thu nhập ở Trung tâm Chiếu bóng Quốc gia, mặc dù không nhiều.
Đấy chỉ là một cái thể nghiệm của cá nhân thôi và không hề có tiền quảng cáo.
Bộ phim Đào, Phở và.
Piano của nghệ sĩ ưu tú Phi Tiến Sơn.
Là bộ phim sử dụng kinh phí nhà nước 20 tỷ đồng.
Trước nhu cầu xem phim rất lớn của khán giả.
Bộ phim đã được Bộ Văn hóa cho phép phát hành rộng rãi.
Từ tín hiệu tích cực này, khán giả và những nhà phát hành phim mong muốn.
Sẽ có những thay đổi trong thời gian tới.
Rất là mong là những cái bộ phim sau mà kiểu cũng do nhà nước đặt hàng.
Thì nó sẽ có những cái truyền thông mạnh mẽ hơn để nhiều người biết đến hơn.
Nhân dân biết đến nhiều hơn thì các tác phẩm do nhà nước đặt hàng.
Nên được công chiếu rộng rãi trên phạm vi toàn quốc với sự tham gia của các nhà rạp.
Việc một bộ phim nhà nước bỗng nhiên đắt khách.
Đã cho thấy có vấn đề đâu đó về tư duy chi tiền làm phim.
Và lớn hơn là tư duy về công nghiệp văn hóa.
Sau Đào, Phở và Piano, Cục Điện ảnh cũng đã có những kế hoạch dài hơi hơn.
Cho những bộ phim nhà nước đặt hàng. Đây.
Sau cái đợt thí điểm này thì chúng tôi sẽ lập một cái đề án dài hạn.
Phát hành các cái bộ phim sử dụng kinh.
Nhà nước bình đẳng như là các cái phim của các cái doanh nghiệp tư nhân.
Sẽ tạo một tiền đề để có cái đầu ra cho phim sử dụng kinh phí nhà nước.
Các doanh nghiệp hiện nay họ đang phát hành miễn phí, không thu lợi nhuận.
Toàn bộ doanh thu bán vé sẽ nộp cho ngân sách nhà nước.
Trước mắt cục đề xuất là làm thế nào để họ cũng có được cái chi phí vận hành.
Điện nước, nhân công, v v.
Làm thế nào để có cái chi phí hợp lý đó.
Và số doanh thu còn lại thì mới nộp vào ngân sách nhà nước.
Những người quản lý cần phải có một cái nhìn.
Phải đặt được cái vị trí cái phim nhà nước ở đâu.
Từ đấy đặt được cái vị trí đó, vai trò của nó chủ đạo là gì?
Thì lúc đấy mới hướng tới những cái việc tiếp theo.
Là cái việc mà bây giờ đang làm này.
Nghĩ là phải phát hành nó.
Tôi nghĩ là điều này là rất là đúng thôi và rất là cần thiết.
Mặc dù là cũng muộn đấy.
Để cho lay lắt một cái dòng phim mà để lại một cái ấn tượng rất xấu về mặt xã hội.
Là cái phim nhà nước ấy mà.
Hy vọng với việc bộ phim Đào, Phở và Piano.
Được công chiếu rộng rãi sẽ mở đường cho thị trường sôi động của phim nhà nước trong thời gian tới.
Cần có chính sách hợp lý để có thêm các công ty phát hành kể cả tư nhân và nước ngoài.
Tham gia tích cực hơn vào việc phát hành phim nhà nước đặt hàng.
Chỉ có như vậy, các tác phẩm này mới không bị lãng phí về đầu tư.
Và giúp quảng bá tốt hơn những giá trị văn hóa lịch sử đến với đông đảo công chúng.
Nguyễn Thị Mai là một trong những gương mặt thơ nữ tiêu biểu.
tuyệt lớp nhà thơ trưởng thành sau năm một nghìn
1975, bà đã cho ra đời những tập thơ để lại ấn tượng với độc giả như.
Nón trắng sang đò, mùa hoa gạo cháy, tầm xuân mắt biếc hay là vẻ đẹp buốt trời.
Thơ bà có sức lan tỏa rộng rãi, là tiếng lòng của người phụ nữ luôn trăn trở với cuộc đời.
Đặc biệt, nhiều bài thơ của bà viết về phụ nữ, trẻ em, gia đình.
Với những cảm xúc chân thành, đằm thắm, gây được xúc động cho đông đảo bạn đọc.
Nhà không có bố buồn sao, cái đinh cũng thiếu.
Con dao thì cùn, bơm xe chẳng hiểu cái run.
Rát tay bật lửa, đá cùn xăng khô.
Không có bố không thì giờ, bữa ăn sớm muộn.
Chẳng chờ chẳng mong.
Tôi từ bé đã được nghe mẹ ru rất nhiều những câu ca dao hay.
Thế rồi lại được đọc những cái quyển truyện Nôm Khiết Danh.
Là những chuyện thơ cho nên.
Câu thơ đã thấm vào hồn tôi và không biết từ lúc nào tôi thích những câu thơ ấy.
Từ bé tôi cũng đã tập tuệ làm thơ, bắt đầu từ năm lớp 4.
Viết những cái bài thơ trêu bạn bè trong lớp, vẽ chân dung các bạn bằng những câu thơ.
Khi vào đại học thì tôi đã vào câu lạc bộ thơ của khoa văn.
Trường Đại học Sư phạm Hà Nội 1.
Thế và lúc đó tôi đã được đăng bài thơ đầu tiên vào năm 1900.
Đó là bài Tâm sự cô giáo trẻ.
Thế và cái bài ý tự nhiên là lan truyền trong giới sinh viên.
Học hết cấp 3.
Nhà thơ Nguyễn Thị Mai thi đỗ khoa văn của trường Đại học Sư phạm Hà Nội.
Đây chính là cái nôi nuôi dưỡng tâm hồn thi ca của bà.
Tốt nghiệp đại học, bà làm công tác giảng dạy.
Sau đó, bà chuyển công tác về Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Hà Tây.
Và 5 năm sau, bà chuyển lên Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Rồi sang Ủy ban Quốc gia vì sự tiến bộ của phụ nữ Việt Nam.
Sau đó, bà công tác tại Học viện Phụ nữ Việt Nam cho đến khi nghỉ hưu.
Cuộc đời nhà thơ Nguyễn Thị Mai có nhiều dịch chuyển.
Nhưng đến sớm nhất và ở lại cuối cùng với bà vẫn là thơ ca.
Tôi và Nguyễn Thị Mai là học chung một khóa khoa văn.
1973, 1977. Con đường sáng tác của Nguyễn Thị Mai khá dài, 40 năm.
Tôi nghĩ rằng là đấy là một cái cuộc tự vượt lên mình về phương diện văn hóa.
Một cán bộ làm ở hội phụ nữ thì phải rất là vất vả.
Và đi lại rất nhiều nơi.
Và tất cả những cái đó nó đều phản ánh ở trong sáng tác của chị.
Nhìn lại 40 năm sáng tác ấy, tôi rất kính trọng, rất kính phục.
Thơ Nguyễn Thị Mai là rất là tự nhiên.
Tự nhiên trong câu chữ, trong hình ảnh, trong lời thơ.
Nó như là một cái hơi thở của cuộc sống vậy.
Nhưng mà đấy là một cái sự tự nhiên của cái người có năng khiếu thiên bẩm.
Rất thông minh, cộng với một cái quá trình học hành rất bài bản.
Và cái sự tích lũy đều đặn trong suốt cả một cái chặng đường làm thơ.
Của chị. Thơ của Mai thì khi mà cái hiểu càng già hơn.
Để cái yêu càng trẻ lại.
Văn học Việt Nam đương đại.
Và đặc biệt là khi nói đến các nhà thơ và các nhà văn nữ.
Thì tôi nhận thấy rằng là nhà thơ Nguyễn Thị Mai.
Là một nhà thơ có một cái vị trí.
Tương đối là chắc chắn. Tôi bắt đầu quan tâm đến nhà thơ Nguyễn Thị Mai.
Vào những năm trước.
1990. Khi đấy thì nhà thơ.
Nguyễn Thị Mai cũng chỉ mới có một số bài thơ thôi.
Thế nhưng mà những bài thơ đó.
Nó đã gây được cái ấn tượng.
Cái tên Nguyễn Thị Mai xuất hiện trên thi đàn khá sớm.
Khi bài thơ.
Nhà không có bố đạt giải nhất cuộc thi sáng tác văn học cho trẻ em.
Do Hội Nhà văn Việt Nam.
Và Ủy ban Thiếu niên Nhi đồng tổ chức năm 1992.
Rồi bài thơ.
Nói với con chồng.
Không có giải nhất.
Cuộc thi thơ.
Viết về gia đình.
Do báo Phụ nữ Việt Nam tổ chức.
Được phổ cập nhanh chóng.
Đưa tên tuổi Nguyễn Thị Mai đến gần với độc giả.
Hơn nửa thế kỷ sáng tác.
Đến nay, bà đã xuất bản được 15 tập thơ.
Tập truyện vui.
Và một tập phê bình và tiểu luận.
Bà đã giành được nhiều giải thưởng.
Từ trung ương đến địa phương.
Thơ của bà đậm nữ tính.
Chan chứa tình yêu thương.
Được diễn đạt bằng những hình ảnh dung dị mà sâu sắc.
Rất dễ đi vào lòng người.
Thợ.
Nguyễn Thị Mai được nhiều người ưa thích.
Thì nó gồm rất là nhiều yếu tố.
Nhưng cái đầm sâu nhất ấy.
Theo tôi, lời thơ rất đắt giá.
Và có lẽ cái đắt giá này.
Không phải do Nguyễn Thị Mai sáng tạo ra từ mới.
Mà Nguyễn Thị Mai.
Dùng những từ rất gần gũi.
Đời thường đơn giản và đặt đúng chỗ.
Hay nói cách khác là trúng chỗ.
Và chính vì thế.
Mà rất nhiều người người ta thích.
Bởi mỗi người ở những cái cung bậc tình cảm khác nhau.
Cái tài của Nguyễn Thị Mai.
Bất kể gặp một cái.
Sự cố nào của cuộc sống.
Nguyễn Thị Mai cũng tìm được cái tứ thơ.
Tôi thì biết nhà thơ Nguyễn Thị Mai.
Từ những năm
Của thế kỷ trước.
Khi đó thì chị Mai vừa mới.
Khi đó thì chị đã là một cái cây bút.
Mà được nhiều.
Bạn đọc yêu thơ.
Chị đến với văn chương.
Chị làm người ta nhớ chị.
Lại không phải vì cái gì to tát.
Mà là vì sự đôn hậu.
Ai đọc cũng hiểu được.
Nhưng lại xúc động.
Và ám ảnh những câu thơ của bà.
Dường như không có gì.
Thậm chí có khi.
Cảm giác như không phải thơ nữa.
Nó là ngôn ngữ hoàn toàn.
Của đời sống hàng ngày.
Chạm đến những vấn đề.
Cũng rất thường ngày.
Thể loại nào của nhà thơ Nguyễn Thị Mai.
Cũng có nét độc đáo.
Xuất sắc riêng.
Song có lẽ.
Dấu ấn sâu đậm nhất.
Để lại trên thi đàn.
Là thể thơ lục bát.
Bà dùng lục bát để viết.
Về những đề tài hết sức gần gũi.
Những câu thơ của bà.
Ăn sâu vào trí nhớ của nhiều người.
Chị dùng cái thể lục bát.
Rất quen thuộc.
Thỉnh thoảng chị cũng dùng.
Dùng các thể thơ khác.
Nhưng sở trường của chị làm lục bát.
Tôi thấy đây là cái duyên.
Của một số người.
Của một số người thấm đẫm.
Cái tâm hồn dân tộc.
Thời trước thì có thể kể ông Nguyễn Bính.
Thời sau này thì ngoài chị Nguyễn Thị Mai thì.
Có thể kể mấy nhà thơ nam giới.
Như anh Nguyễn Duy.
Như anh Phạm Công Trứ.
Hay anh Lê Đình Cánh chẳng hạn.
Đây những người mà làm đủ bát.
Có cái duyên của ngày xưa.
Thơ Mai rất giàu tính dân tộc.
Thơ Mai phản ánh những vấn đề.
Những đề tài, những con người thiên nhiên.
Đất nước Việt Nam mình.
Thứ hai là thể hiện bằng cách cảm, cách nghĩ.
Bằng ngôn ngữ của dân tộc mình.
và không phải ngâu ngữ
không phải ngẫu nhiên mà nguyễn thị mai
Được nhiều người viết luận văn.
Một trong những đóng góp quan trọng của Nguyễn Thị Mai.
Chính là đóng góp cho thể thơ lục bát.
Có nhiều câu tài hoa lắm.
Không phải ngẫu nhiên mà rất nhiều người thuộc thơ Nguyễn Thị Mai.
Đề tài nổi bật nhất.
Và là xuyên suốt trong thơ của Nguyễn Thị Mai.
Là viết về những người phụ nữ.
Tôi viết nhiều về phụ nữ.
Bởi vì trước hết.
Tôi là một phụ nữ.
Là một người mẹ, người vợ trong gia đình.
Thứ hai là tôi là một cô giáo.
Tôi đã sang làm công tác hội phụ nữ.
Và trong quá trình công tác thì cái đối tượng của chúng tôi.
Quan tâm, chăm sóc.
Đó là phụ nữ và trẻ em.
Tập thơ nào tôi cũng có.
Các bài thơ về phụ nữ.
Nguyễn Thị Mai đã xây dựng thành công.
Bức chân dung tâm hồn người đàn bà Việt.
Hoàn thiện cái bức chân dung tâm hồn người đàn bà Việt.
Cái hình tượng người phụ nữ Việt Nam.
Ngàn đời, đó là thơ Nguyễn Thị Mai.
Nhưng cái hình tượng ấy không phải chỉ là.
Mà cũng rất hiện đại.
Thơ Mai rất giàu thiên tính nữ.
Rất giàu tính nhân văn.
Nguyễn Thị Mai.
Dành nhiều câu thơ viết về người mẹ của mình.
Nhưng có lẽ gây xúc động nhất cho bạn đọc.
Vẫn là bài thơ.
Qua Hàng Trầu nhớ mẹ.
Gian hàng chầu vỏ quen một thuở.
Cau tươi vỏ thắm lá thơm cay.
Đi chợ con bớt dăm đồng bạc.
Mua để mẹ ăn mỗi thường ngày.
Quết trầu đỏ thắm làn môi mẹ.
Sau bữa cơm đèn trải chiếu hoa.
Mẹ ngồi thong thả bên hè mát.

Sang chơi ấm cửa nhà.
Nhưng rồi hình bóng về xa khuất.
Mẹ chẳng còn ăn những miếng trầu.
Chiếc cơi trống vắng hơi đồng lạnh.
Con đặt tay vào ngón buốt đau.
Mẹ ơi, thơm cay một miếng trầu xưa.
Mà con phải bớt tiền mua vì nghèo.
Bây giờ đã hết gieo.
Eo.
Mẹ không còn nữa.
Để chiều khổ không từ ngày đưa mẹ ra đồng.
Qua hàng chầu vỏ.
Con không dám nhìn.
Đấy, Nguyễn Thị Mai đấy.
Thế thôi, có gì đâu nào.
Nhưng mà bài thơ nó đúng vào gan ruột người ta.
Tôi lần nào mà đọc cái bài thơ này tôi cũng ứa nước mắt.
Đấy chính là cái chất riêng của Nguyễn Thị Mai.
Cứ giản dị như thế.

Văn hóa mà Nguyễn Thị Mai.
Tiếp nhận và ảnh hưởng.
Thì tôi rất quan tâm đến cái phần văn hóa dân gian.
Những cái hình ảnh của văn hóa dân gian xuất hiện khá nhiều.
Trong thơ của Nguyễn Thị Mai.
Và tôi đặc biệt kính trọng.
Cái bài thơ mà Nguyễn Thị Mai viết về người mẹ.
Ba bốn bài thơ viết về mẹ.
Cái hình ảnh người mẹ ấy là.
Một cái hình ảnh của người mẹ.
Từ văn hóa dân gian.
Nó rất là đậm.
Và một cái tình thương của người mẹ.
Và một cái tấm lòng.

Đối với người mẹ.
Đi qua cái nơi bán trầu cau.
Lại nhớ về mẹ.
Thì tôi nghĩ rằng là.
Khó có một nhà thơ nào.
Như vậy. Người đọc gặp nhiều hình ảnh người mẹ.
Trong thơ bà.
Đủ cả mẹ đẻ, mẹ chồng, mẹ kế.
Mẹ của những đứa trẻ thiệt thòi khác.
Những người phụ nữ ấy rất bình dị.
Nhưng đáng kính.
Rất nhanh nhạy tìm ra được những cái đẹp.
Ở trong đời sống.
Chị tìm ở những cái chỗ mà gọi là gì nhỉ?
Tức là có thể đối với người bình thường.
thì những cái chuyện đấy nó cũng là bình thường thôi
Tại vì đời sống hàng ngày mà.
Thế nhưng mà chị đã tìm ra ngay được những cái nét đẹp của nó.
Những cái sự đối lập này.
Những cái tương quan này.
Nó lóe lên một những cái vẻ đẹp.
Được kết tinh từ đời sống.
Hoặc là những cái triết lý nhân sinh.
Nào đó.
Mặc dù có thể nó nhẹ nhàng thôi.
Thế nhưng mà nó cũng rất là tế nhị.
Rất tinh vi và sâu sắc.
Rất dễ chinh phục lòng người.
Ngoài viết về những người vợ.
Thơ Nguyễn Thị Mai dành nhiều trăn trở cho thân phận.
Của những người phụ nữ.
Nhất là những người phụ nữ nặng gánh mưu sinh.
Chợ đêm Long Biên.
Là tiếng lòng đồng cảm, thương quý, xót xa.
Dành cho những người phụ nữ.
Làm nghề khuân vác.
Mồ hôi sương muối ố hoen.
Bút lưng cửu vạn đã quen với nghề.
Đồng công năm bảy sẻ chia.
Nẻo cơm quán trọ.
Nẻo về nuôi con.
Đời thường hóa được thơ.
Và đấy chính là cái tài.
Cho nên là Nguyễn Thị Mai.
Bất kỳ gặp ở cảnh ngộ nào.
Cũng xuất khẩu thành thơ mà thơ rất hay.
Rất đầm, rất đi vào cảm xúc.
Những cái tình cảm rồi những cái sự phát hiện.
Và nó rất là nhân văn.
Chỉ dùng cái kiểu nói.
Cái ngôn ngữ của người thời xưa.
Hơi cổ một chút.
Để nói những chuyện của thời bây giờ.
Đây là một cách nói mà dễ thân với người nghe.
Người nghe dễ hiểu.
Có khi là chỉ gợi để cho người ta hiểu.
Chứ không cần nói hết ý.
Thơ của Nguyễn Thị Mai.
Cũng đề cập nhiều về tình yêu số phận.
Những người phụ nữ ở mảng đề tài này.
Dưới ngòi bút của bà.
Duyên dáng, kín đáo.
Nhưng cũng đầy sự chủ động mạnh mẽ.
Lọc trời rơi xuống tay em, mệnh.
Thì tưới.
Mệnh kim thì mài.
Đã từng ngang dọc thời trai.
Khơi sông đắp bể.
Kề vai nghiêng đồng.
Như giọt sương đông.
Đậu vào tay ấm.
Mượn cái cách nói cũ.
Nhưng mà thể hiện được cái tính cách.
Của người con gái thời nay.
Trong tình yêu.
Tức là họ muốn làm chủ cái duyên phận của mình.
Muốn giành chủ động.
Ít nhất thì cũng chủ động bằng người con trai.
Người ơi ràng buộc mà chi.
Sông trong ngài tắm.
Còn gì tự nhiên.
Nam giới chưa chắc dám mời một cái người con gái.
Mà mình yêu mến tắm đâu.
Nhưng mà đấy cô ấy mời.
Rất trong sáng.
Thầy của chúng tôi.
Là giáo sư nhà giáo nhân dân Lê Chí Viễn.
Khi mà đọc cái câu thơ của Nguyễn Thị Mai là.
Em thời tất tưởi mưu sinh.
Thì bến thực.
Mà nuôi mình bến mơ.
Thầy bảo sao lại có cái thơ hay thế.
Cái tình cảm gợi cho người đọc rất thật.
Ví dụ như trong bài Lạc Anh.
Dặn rồi xuân lắm sắc hương.
Thoáng theo tà áo.
Là vương mất người.
Nó không có gì mới mẻ.
Nhưng sau nó lại đầm sâu vào trong cảm xúc người đọc đến thế.
Những câu lục bát như thế.
Giản dị như chất vốn có của ca dao.
Mà vẫn hiện đại trong hình ảnh.
Trong giọng điệu.
Khiến người đọc thích thú.
Nếu chọn 10 nhà thơ nữ Việt Nam đương đại.
Tôi tin rằng có Nguyễn Thị Mai.
Đấy là một nhà thơ tài hoa.
Và có lẽ trong lịch sử văn học thơ ca Việt Nam.
Sẽ có tên bà.
Không chỉ viết về những điều hàng ngày diễn ra trong cuộc sống.
Thơ của Nguyễn Thị Mai.
Cũng toát lên tình yêu quê hương.
Lòng yêu Tổ quốc.
Tiêu biểu như tập thơ.
Mang quê ra đảo của bà.
Tác phẩm khi ra đời.
Đã chiếm được cảm tình của đông đảo bạn đọc.
Nhiều người cũng viết về cái đề tài như thế.
Lại có cách đi của chị.
Cái tập thơ này của chị.
Đã được giải nhì của Hội Nhà văn.
Viết về đề tài biển đảo.
Tôi coi những bài thơ này của chị.
Cũng như những bài thơ hay khác.
Của các nhà thơ viết là nào.
Như là những cột mốc chủ quyền.
Cho cái quần đảo thiêng liêng của chúng ta.
Mình phải viết chứ.
Nếu mình không viết thì coi như mình không tồn tại.
Mình phải viết ra những vấn đề.
Của cuộc sống này.
Để làm thế nào thay đổi.
Cái cách sống hay nhận thức của mọi người.
Cho nó tốt đẹp lên.
Làm cho xã hội tốt đẹp lên. Với sự lạc quan.
Yêu đời, yêu người.
Đã định hình cho nhà thơ Nguyễn Thị Mai.
Một phong cách sống và một phong cách thơ.
Rất cá tính, nồng nàn.
Mãnh liệt, chẳng thể lẫn vào ai.
Hơn 40 năm gắn bó với.
Sự nghiệp văn chương.
Cho đến hôm nay, nhà thơ Nguyễn Thị Mai.
Vẫn tiếp tục hành trình.
Đi tìm những vần thơ sáng tạo đầy ý nghĩa.
Để cống hiến những giá trị đích thực.
Cho nền thi ca dân tộc.